Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tại Quảng Nam vừa phát sinh chuỗi lây nhiễm COVID-19 tại huyện vùng cao Phước Sơn với nhiều ca nhiễm.
Chính quyền, các lực lượng chức năng đang ngày đêm tập trung truy vết nhằm phát hiện sớm các trường hợp liên quan để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Qua truy vết đã phát hiện 26 ca bệnh cộng đồng tại huyện Phước Sơn.
Trong đó có Phước Chánh 21 ca, Phước Công 3 ca, Phước Đức 1 ca, Phước Hiệp 1 ca.
Liên quan đến các ca bệnh tại huyện Phước Sơn, có 563 F1 có liên quan được giám sát, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Việc phát sinh chuỗi lây nhiễm tại địa bàn miền núi chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Khiến việc điều tra dịch tễ gặp nhiều khó khăn.
Hiện chính quyền, các lực lượng chức năng đang nỗ lực tập trung các biện pháp ngăn chặn dịch bệnh.